Đang trên đà phục hồi sau đợt một của dịch bệnh COVID-19, ngành du lịch nước ta lại tiếp tục gặp vô vàn khó khăn khi đợt dịch lần thứ hai bùng phát.
Nhiều doanh nghiệp du lịch đang rơi vào cảnh kiệt sức và có thể dẫn đến đổ vỡ hàng loạt trong thời gian tới.
Lúc này, chúng ta cần có ngay những chính sách hỗ trợ để cứu doanh nghiệp, chuẩn bị cho đợt khôi phục mới.
Ông Lưu Đức Kế hiện là Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Truyền thông Du lịch Việt.
Đợt dịch thứ hai bùng phát là cú sốc nặng nề khi tình trạng khách hủy tour hàng loạt.
Khó khăn lớn nhất lúc này là xoay sở tìm các phương án bồi hoàn tiền tour cho khách.
Các chi phí tồn đọng của đợt dịch lần 1 còn chưa giải quyết và thu hồi xong.
Thì doanh nghiệp lữ hành lại tiếp tục hứng chịu thiệt hại và tồn đọng của đợt hai.
Điều này đã khiến du lịch khó càng thêm khó.
Các công ty lữ hành rất khó bởi vì là người trực tiếp với khách từ đầu.
Trực tiếp thu tiền của khách và cũng là người trực tiếp đi đặt dịch vụ.
Thế thì tiền thu của khách thì đặt cơ bản đặt dịch vụ.
Thì khi mà trả lại khách thì cái nguồn tiền đấy.
Trước đây thì các doanh nghiệp đều cố gắng để giữ khách, để giữ lòng khách thì cũng ứng tiền vốn của mình.
Thế nhưng mà sau nhiều tháng không doanh thu thì cái quỹ đó nó cũng cạn kiệt rồi.
Hiện nay thì các doanh nghiệp là gần như 100% là đều nhận được các cái tình trạng là báo hoãn hủy tour.
Thì đây là một trong những cái thiệt hại rất là lớn cho ngành du lịch nói chung và đặc biệt là các cái doanh nghiệp du lịch của câu lạc bộ.
Bên cạnh một số khách hàng đồng ý hoãn, điều chỉnh thời gian đi du lịch.
Nhiều khách hàng khi hủy tour yêu cầu hoàn lại tiền 100%.
Việc hoàn trả kinh phí cho khách đặt trước là rất khó khăn do kinh phí này cũng được doanh nghiệp lữ hành đặt vé máy bay, khách sạn, dịch vụ tại điểm đến theo chương trình tour.
Thì nếu hỗ trợ cho gói du lịch riêng biệt, trong đó phải có hàng không.
Và phải hỗ trợ cho hàng không đầu tiên thì hàng không mới hỗ trợ lại lữ hành và du khách được.
Thì đấy là quan điểm của tôi, bởi kinh nghiệm những cái đợt hỗ trợ trước đó thì nó chưa kịp thời, chưa hiệu quả.
Cũng phải nhìn nhận thế này, du lịch và hàng không đều đang trong cái tình trạng là gọi là cũng lâm bệnh nặng với Covid.
Thế muốn giải cứu doanh nghiệp ấy, mà được xét là ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì phải có cái gói hỗ trợ.
Đặc thù, đặc biệt, kịp thời, phải có tính cấp cứu.
Trước tình hình đó, rất nhiều cuộc họp và giải pháp được đặt ra.
Tổng cục Du lịch mới đây cũng tổ chức hội nghị trực tuyến nhằm tháo gỡ khó khăn cho ngành du lịch.
Về phía Tổng cục Du lịch sẽ tham mưu với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Kiến nghị chính phủ tiếp tục triển khai các biện pháp hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trong đó tập trung chính sách cho doanh nghiệp vay ưu đãi.